Thưa quý vị và các bạn, Thanh Hóa là một trong những địa phương đầu tiên phát lộ dấu tích của nền văn hóa Đông Sơn.
Một trong những nền văn hóa văn minh rực rỡ nhất của lịch sử dân tộc.
Và đỉnh cao của văn hóa Đông Sơn là nghệ thuật đúc trống đồng.
Ở đó, người Việt cổ đã hoàn toàn làm chủ nguyên liệu và công nghệ chế tạo đồng thau.
Trong chuyên mục Chất địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng nhóm phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa.
Tìm hiểu về tinh hoa của nền văn hóa Đông Sơn qua phóng sự Ánh lửa Đông Sơn.
Qua hàng chục vạn năm tiến hóa, người tiền sử dần thoát khỏi cảnh sống bầy đàn trong hang động.
Chuyển từ săn bắt hái lượm sang trồng trọt, chăn nuôi để sinh tồn.
Nhờ lao động, con người trở nên tinh khôn, khéo léo.
Dần sáng tạo nên những công cụ sản xuất và sinh hoạt mang dấu ấn trí tuệ.
Một nền văn minh mới ra đời.
Ánh lửa Đông Sơn, ánh lửa của thời đại kim khí, ló dạng trên dải đất xứ Thanh ngàn năm trước.
Ngày hôm nay vẫn tiếp tục chiếu rọi trên chặng đường phát triển của quê hương.
Sau hàng ngàn năm ẩn cư nơi rừng sâu núi thẳm, người tiền sử dần tiến xuống chiếm lĩnh khu vực trung du đồng bằng và ven biển.
Quá trình lao động, đấu tranh sinh tồn đã giúp con người đi qua thời đại đồ đá, bước sang thời đại đồ đồng.
Với những dấu ấn để lại trong hàng chục di chỉ, di tích khảo cổ, trải rộng suốt từ khu vực đồi núi phía Tây cho tới vùng đồng bằng duyên hải.
Để rồi, từ nền tảng lịch sử ấy, người cổ đại xứ Thanh dọc đôi triền sông Mã đã góp phần hình thành nền văn minh Đông Sơn.
Mở ra thời đại kim khí huy hoàng có niên đại cách đây 2.000 đến.
thưa quý vị và các bạn
Sử. Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay tại thành phố Thanh Hóa vẫn còn một ngôi làng cổ.
Và tên gọi của ngôi làng này cũng là tên gọi của một trong những nền văn minh rực rỡ nhất của Việt Nam.
Vâng, đó chính là làng cổ Đông Sơn.
Và ngày hôm nay, bác Lương Nam Triều, trưởng làng Đông Sơn sẽ dẫn chúng ta đi tham quan địa danh nổi tiếng này.
Vâng, xin mời cháu cùng tham quan với bác.
Làng cổ Đông Sơn trước kia thuộc địa phận huyện Đông Sơn.
Nay thuộc phường Hàm Rồng, thành phố Thanh Hóa.
Làng có địa thế rất đẹp, tương truyền là nơi 99 ngọn núi hình phượng hoàng chầu về.
Dòng Mã Giang huyền thoại qua hành trình vạn dặm xuôi chảy về đông.
Đã để lại phía cuối làng một phong cảnh ngoạn mục.
Với hình ảnh núi rồng sông Mã vừa nên thơ vừa hùng vĩ.
Trong lịch sử dân tộc, làng Đông Sơn là làng Việt cổ.
Có vị trí đặc biệt quan trọng.
Khi đại diện cho cả một giai đoạn lịch sử của văn minh Đông Sơn.
Theo sử sách, người đầu tiên tìm ra dấu tích văn minh Đông Sơn.
Là cụ Nguyễn Văn Lắm, vốn là người câu cá của làng.
Vào năm 1924, cụ thả câu bên bãi đất lở dọc triền sông Mã.
Trong lúc đào đất tìm mồi câu.
Cụ Lắm đã vô tình phát hiện ra một số cổ vật bằng đồng.
Cũng bắt đầu từ đó, các cuộc khai quật khảo cổ.
Được thực dân Pháp tiến hành trên địa phận làng Đông Sơn.
Một nền văn minh rực rỡ dần phát lộ.
Và 10 năm sau, tên làng Đông Sơn chính thức được đặt cho nền văn minh ấy.
Trong suốt tiến trình lịch sử ngàn năm.
Từ thuở đầu sơ khai của văn minh Đông Sơn.
Bước sang giai đoạn phong kiến và thời kỳ hiện đại sau này.
Làng cổ Đông Sơn luôn giữ vị trí trọng yếu trong lịch sử xứ Thanh.
Có lẽ bởi thế, trải qua nhiều biến đổi của thời gian.
Cảnh vật làng quê vẫn rất thanh bình.
Cốt cách của người dân chân phương giản dị.
Phảng phất dấu ấn của một vùng đất cổ ngàn năm.
Những con ngõ cũ xưa.
Những đỉnh miếu rêu phong cổ kính.
Tất cả như gợi nhắc về một quá khứ huy hoàng khi thời đại kim khí mở ra.

Tàng là mở ra một không gian văn hóa Đông Sơn đặc sắc. Các di vật của văn minh Đông Sơn.
trong hành trình theo dấu vết của văn minh đông sơn

chúng tôi tiếp tục tìm đến bảo tàng tỉnh thanh hóa
Đình, dòng họ và có đời sống vật chất, tinh thần.

và hôm nay thuyền thuyền tuy dung thuyết minh viên bảo tàng
Chúng ta thấy được một nghề kim khí, đúc kim khí rất là phát triển thông qua những hiện vật tiêu biểu là trống đồng. Những cái.
Chiếc trống đồng rất là cân đối hài hòa.
Cụ tổ nghề Khổng Minh Không vẫn luôn được các thế hệ người dân làng chè cùng nhau nhắc nhớ.
Để ngợi ca công lao của người đã giúp dân làng có cuộc sống ấm no.
Những câu chuyện dân gian ấy cũng phủ lên ngôi đền sự huyền bí linh thiêng.
Tạo cho nơi này một không gian mang đầy sắc màu tín ngưỡng. Suốt nhiều thế kỷ tồn tại, nghề đúc đồng đã được các thế hệ nghệ.
Cách đây vài ngàn năm lịch sử.
Ở thời điểm hiện tại, sản phẩm đúc đồng làng chè đã được đưa đi khắp mọi miền Tổ quốc và ra cả nước ngoài.
Cháu con của những người Việt cổ thời kỳ văn hóa Đông Sơn bằng đôi tay, khối óc và lòng biết ơn tiên tổ.
Đang tạo ra những sản phẩm đúc đồng ngày càng đẹp và đa dạng.
Tiếp tục làm rạng danh các giá trị văn hóa mà cha ông dày công gây dựng. Tiếng chuông làng chè mỗi chiều vẫn ngân vang như nhắc nhớ thời gian.
Các thế hệ cháu con tiếp tục kiến tạo nên những giá trị văn hóa rực rỡ.
Làm dày sâu thêm truyền thống địa linh nhân kiệt của xứ Thanh. Quý vị và các bạn vừa theo